Chuyển sang phần tin tức COVID-19 trên thế giới, Ấn Độ đang phải đối mặt với làn sóng COVID-19 mới.
Khi số ca mắc tại nước này tăng theo cấp số nhân ở các thành phố lớn.
Trong bối cảnh biến chủng Omicron bắt đầu lan rộng trong cộng đồng.
Làn sóng ca mắc Covid-19 mới ở Ấn Độ đã xuất hiện.
Trong ngày 3 tháng 1, Ấn Độ ghi nhận 33.750 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Tăng gấp 5 lần so với con số 7.031 ca của tuần trước, Bộ Y tế nước này thông báo.
Số ca lây nhiễm biến chủng Omicron tại Ấn Độ ghi nhận trong ngày đầu tuần là khoảng 1.700 ca.
Ca mắc biến chủng Omicron lần đầu tiên được ghi nhận tại Ấn Độ vào hôm 2 tháng 12 năm 2021.
Ca mắc Covid-19 mới đang tăng theo cấp số nhân tại hai thành phố lớn nhất cả nước là New Delhi và Mumbai.
Vào hôm 2 tháng 1 vừa qua, thủ đô New Delhi đã ghi nhận.
Trường hợp dương tính với COVID-19, tăng hơn 10 lần so với con số 290 của tuần trước.
Tuy vậy, quan chức New Delhi cho biết chỉ 82 bệnh nhân ở thủ đô cần phải thở oxy tại các bệnh viện.
Số ca COVID-19 mới ở Mumbai đã tăng gần 9 lần và lên đến 8.063 ca trong ngày 3 tháng 1.
Tuy nhiên, tương tự như ở thủ đô, 90% giường bệnh ở Mumbai vẫn đang để trống.
Ấn Độ hiện đã ghi nhận 34,9 triệu ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong đó có hơn 481.000 bệnh nhân tử vong.
Quốc gia Nam Á đã tiêm ít nhất một mũi vaccine COVID-19 cho 90% người trưởng thành.
Số người từ đủ 18 tuổi trở lên đã tiêm đủ liều vaccine covid mười chín là sáu mươi năm.
Kể từ ngày 3 tháng 1, Ấn Độ bắt đầu chiến dịch tiêm vaccine COVID-19 cho người từ 15 đến 18 tuổi.
Ấn Độ hiện duy trì các biện pháp hạn chế phòng chống dịch COVID-19 tại 14.
Trên tổng số 28 bang.
Tuy nhiên, việc tuân thủ quy định phòng chống dịch tại các sự kiện tập trung đông người vẫn tiếp tục.
Là một vấn đề của Ấn Độ.